Ngày hôm nay 17 tháng 4, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung Đông Anh, Hà Nội.
Cho biết là đã có thêm 17 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Cả 17 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay đều đã có ít nhất hai lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với sars cov hai.
Đến bây giờ thì cũng có khá nhiều bệnh nhân ra viện và cái số bệnh nhân còn lại trong bệnh viện.
Thì bây giờ cũng giảm đi được rất là nhiều rồi, cho nên là chúng ta.
Mỗi một đợt thêm những bệnh nhân ra viện mà và lại không có thêm nhiều những bệnh nhân vào viện.
Thì có nghĩa là cái ngày mà chúng ta có thể chấm dứt dịch nó có thể nó tiến lại gần rồi.
Nâng niu cô từng bước.
Một. Cô rất xúc động. Cô cảm ơn tất cả các bác sĩ ở trong bệnh viện đã cứu cô đến ngày hôm nay.
Cô được như này cô cảm thấy cô rất hạnh phúc.
Thật sự là tôi không biết nói gì hơn ngoài cái sự cảm kích và biết ơn sâu sắc tất cả đội ngũ đó.
Vì tất cả các anh chị đấy tôi đều không được biết mặt, vì mỗi khi họ xuất hiện là đều xuất hiện trong một cái bộ đồ bảo hộ kín mít.
Nên là tôi cũng chỉ có thể nhận qua họ, qua cái giọng nói.
nhưng mà tất cả những cái giọng nói đấy tôi đều cảm ơn
Thấy thân thương và ấm áp vô cùng mỗi khi được trò chuyện với họ.
Hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định, không ho không sốt, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Và sẽ tiếp tục được cách ly theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.